Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai ngày 18 tháng 12.
Hiện lũ trên các sông trong khu vực đang xuống dần.
Tuy nhiên, tình trạng ngập lụt vẫn còn xảy ra trên diện rộng ở nhiều địa phương trong khu vực.
Cảnh báo tiếp tục có lũ trên các sông từ Bình Định đến Ninh Thuận.
Các con số thống kê về thiệt hại của đợt mưa lũ cũng đang được tổng hợp.
Theo báo cáo, lũ trên các sông từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa đang xuống.
Trong đó nhiều nơi đã xuống mức báo động 2.
Dự báo trong 12 giờ tới, lũ trên các sông từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa tiếp tục xuống.
Riêng các sông ở Bình Định còn giao động ở mức cao.
Do đó cảnh báo tối và đêm nay cần đề phòng lũ trên các sông từ Bình Định đến Ninh Thuận có khả năng lại lên.
Các hồ trong khu vực đều có mực nước xấp xỉ mực nước dâng bình thường.
Có 9 hồ chứa vừa và hồ lớn đang vận hành xả.
Có 14 hồ chứa thủy điện xả qua tràn.
Trong đó có 3 hồ xả với lưu lượng 400 m ba trên giây là sông Tranh, sông Hinh và sông Ba Hạ.
Báo cáo nhanh của các địa phương, đợt mưa lũ từ ngày 12 đến ngày 17 tháng 12 đã làm 17 người chết, 2 người mất tích và 14 người bị thương.
Mưa lũ cũng làm sập đổ 180 ngôi nhà, làm hư hỏng 88 ngôi nhà và khiến 85.620 ngôi nhà bị ngập nước.
Trong lĩnh vực nông nghiệp, mưa lũ đã làm ngập úng hơn 18.544 hectare lúa.
Gây thiệt hại hơn 3.400 hectare mạ.
Gần 9.251 hectare hoa màu, hơn 520.000 chậu hoa cây cảnh ở Quảng Ngãi và Đà Nẵng bị thiệt hại.
Ngoài ra, mưa lũ cũng làm 1.381 con gia súc, 62.046 con gia cầm bị chết, cuốn trôi.
Làm 74.750 mét kênh mương, 23.250 mét đê bối, bờ bao bị sạt lở, 5.949 mét khối đất đá kênh mương bị cuốn trôi.
Theo ước tính, tổng thiệt hại do mưa lũ gây ra khoảng 608 tỷ đồng.
Trước mắt các địa phương đã có đề.
Xuất Trung ương hỗ trợ gạo, lúa giống cũng như hỗ trợ trong việc khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.